Nhằm đạt mục tiêu đặt ra tại quyết định số 2026 của Thủ tướng Chính phủ.
Phê duyệt đề án giải pháp nâng cao hiệu lực hiệu quả hoạt động kiểm tra chuyên ngành.
Đối với hàng hóa xuất nhập khẩu.
Ngành hải quan đã nỗ lực phối hợp với các bộ liên quan tháo gỡ vướng mắc.
Đơn giản thủ tục kiểm tra chuyên ngành thực chất hơn, tạo thuận lợi thương mại.
Giảm thời gian thông quan hàng hóa cho doanh nghiệp.
Do vậy, cơ chế một cửa và cải cách hoạt động kiểm tra chuyên ngành đã có những bước tiến đột phá.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc phỏng vấn với bà Lê Nguyễn Việt Hà.
Phó trưởng phòng giám quản 1 Cục Giám sát và Quản lý về Hải quan, Tổng cục Hải quan về vấn đề này.

Bộ Tài chính giao cho Tổng cục Hải quan đã rà soát tất cả những văn bản, những cái mặt hàng còn chồng chéo trong kiểm tra chuyên ngành.
Cụ thể là một mặt hàng chịu nhiều hình thức kiểm tra hoặc là một mặt hàng bị chịu sự quản lý của nhiều bộ ngành.
Bộ Tài chính đã có báo cáo Thủ tướng Chính phủ về các mặt hàng thuộc diện chồng chéo.
Đối với những mặt hàng mà Thủ tướng Chính phủ giao cho Bộ Tài chính chủ trì thì.
Cũng cuối tháng 10 thì Bộ Tài chính, Tổng cục Hải quan đã mời các bộ ngành có liên quan để rà soát thống nhất những cái đầu mối để thực hiện kiểm tra này.
Và hiện nay thì chúng tôi cũng đang phối hợp với các bộ ngành lấy ý kiến hoàn thiện để báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Hiện nay thì vẫn còn nhiều văn bản giấy tờ chưa được cắt giảm, vậy phải chăng công tác này vẫn đang gặp khó khăn thưa bà?
Việc cắt giảm danh mục hàng hóa kiểm tra chuyên ngành thì cần phải có những cái bước rà soát.
Đánh giá một cách toàn diện cụ thể, đánh giá mức độ rủi ro của hàng hóa.
Để từ đó sẽ xác định những cái mặt hàng nào cần phải cắt giảm.
Như thế mới đảm bảo được tính cần thiết và những yêu cầu quản lý của cơ quan quản lý nhà nước.
Và mặt khác thì như chị đã biết là cái việc sửa đổi hay cắt giảm những cái công tác kiểm tra chuyên ngành này.
Cũng liên quan đến sửa đổi các cái văn bản quy phạm pháp luật.
Và cái việc sửa đổi hoàn thiện những cái văn bản liên quan như luật hay là nghị định thì chúng ta cũng cần rất nhiều cái thời gian để sửa đổi.
Đấy cũng là một cái khó khăn trong cái việc hoàn thiện những cái nhiệm vụ mà chính phủ giao.
Vâng, vậy thì trong thời gian tới ngành hải quan sẽ làm gì để đạt mục tiêu kế hoạch đề ra?
Một trong những cái việc quan trọng nữa trong thời gian mà chúng tôi đã triển khai vừa rồi là việc xây dựng đề án bảo lãnh thông quan.
Đề án thương mại điện tử cũng như là hoàn thiện cái cổng VTIP.
Đây là một cái công cụ rất là quan trọng để hỗ trợ cho doanh nghiệp trong quá trình là tra cứu và cung cấp đầy đủ thông tin cho doanh nghiệp.
Những cái nhiệm vụ này chúng tôi cũng tiếp tục triển khai.
Ngoài ra thì cái việc tuyên truyền phổ biến những cái quy định về công tác quản lý và kiểm tra chuyên ngành.
Cũng là một nhiệm vụ và cơ quan hải quan cũng tập trung để triển khai trong thời gian tới.
Để nâng cao cái tính nhận thức, tính tuân thủ của doanh nghiệp trong cái quá trình thực hiện những cái quy trình thủ tục hải quan nói chung.
Và những cái quy định về chính sách quản lý hàng hóa xuất nhập khẩu nói riêng.